Công tác cứu hộ cứu nạn trong vụ sạt lở kinh hoàng tại hai xã Trà Leng, Trà Vân thuộc huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đang tích cực được triển khai.
Đến lúc này, theo cập nhật của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam, lực lượng chức năng đã vào hiện trường sạt lở để tiến hành cứu hộ cứu nạn.
Đến nay đã tìm thấy 16 thi thể, còn 33 người đang mất tích.
Sau khi nhận được thông tin vụ sạt lở khiến hơn 40 người mất tích tại thôn 1 xã Trà Vân và thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan quân sự huyện Bắc Trà My huy động lực lượng bộ đội, dân quân tự vệ để tiến hành khơi thông tuyến quốc lộ 40B từ dưới lên.
Cùng với đó, cơ quan quân sự huyện Nam Trà My huy động lực lượng từ trên xuống để thông đường vào hiện trường điểm sạt lở.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch nhưng bị ách tắc bởi cây cối, đất đá do cơn bão số 9.
Gây ra. Hiện công tác khắc phục tuyến đường này đang triển khai khẩn trương để sớm tiếp cận hiện trường, cứu nạn nhân mất tích.
Ngay trong sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có mặt tại hiện trường để trực tiếp chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn.
Việc chúng ta thực hiện ở đây là phải đảm bảo vừa khẩn trương nhưng phải đảm bảo an toàn.
An toàn bảo vệ lực lượng. Vâng, lực lượng có an toàn, có bảo toàn lực lượng thì chúng ta mới có cái lực lượng để thực hiện những cái nhiệm vụ tiếp theo.
Còn rất nhiều nhiệm vụ chúng ta phải thực hiện.
Tìm kiếm cứu nạn rồi những cái nhiệm vụ giúp dân trong cái thời kỳ rất khó khăn của thiên tai đang gây những thiệt hại rất nghiêm trọng.
Hiện các đơn vị đang huy động lực lượng để sớm tiếp cận được hiện trường vụ sạt lở.
Song từ trung tâm huyện Nam Trà My đến vị trí sạt lở ở thôn 1 xã Trà Leng gần 30 km và xuất hiện hàng chục vị trí sạt lở đất đá, cây cối nên dự kiến đầu giờ chiều nay mới có thể thông đường.
Được phép của Bộ Quốc phòng và Tổng tham mưu trưởng giao nhiệm vụ của Nam là phải cơ động lực lượng thực hiện đúng.
được phép của bộ quốc phòng và tổng thống bộ trưởng
còn tại vụ sạt lở ở thôn một xã trà vân trong sáng nay đã tìm được nạn nhân thứ tám
Như vậy, vụ sạt lở đất tại xã Trà Vân đã tìm được tất cả thi thể của các nạn nhân bị vùi lấp.